Thông tin vừa được phóng viên truyền hình Công an Nhân dân thực hiện, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình và Vũ Đức Đam.
Chủ trì họp về việc 39 người tử vong trong container tại Anh với sự tham gia của đại diện Bộ Công an, Ngoại giao, Giao thông Vận tải, Quốc phòng, Tài chính, Y tế, Thông tin Truyền thông, Ban Nội chính Trung ương.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, vào tối ngày hôm nay, đoàn Bộ Ngoại giao do một thứ trưởng dẫn đầu đã sang Anh để phối hợp làm việc với nhà chức trách nước này, xác minh danh tính của các nạn nhân.
Trước đó, vào tối ngày 2 tháng 10, đoàn Bộ Công an đã sang Anh.
Sau khi nghe các đơn vị báo cáo, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu lãnh đạo các bộ ngành địa phương tiếp tục phối hợp chặt chẽ với phía Anh, xác minh danh tính nạn nhân để sớm công bố thông tin chính thức.
Vào sáng ngày hôm nay, sau khi Bộ Ngoại giao báo cáo có nạn nhân người Việt chưa xác định danh tính trong vụ 39 người thiệt mạng ở Anh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình của các nạn nhân.
Thủ tướng yêu cầu chính quyền địa phương có các biện pháp phù hợp, quan tâm chia sẻ động viên gia đình các nạn nhân.
Để họ sớm vượt qua những đau thương, mất mát to lớn này.
Trước đó, cảnh sát Anh vào ngày 1 tháng 11 thông báo tin rằng các nạn nhân trong vụ 39 người chết trên xe container có công dân Việt Nam.
Danh tính các nạn nhân hiện chưa được công bố.
Tiếp tục với thông tin khác, thưa quý vị và các bạn.
Trước tình hình giải hội tụ nhiệt đới trên khu vực giữa Biển Đông đang hoạt động mạnh dần lên.
Và trên giải hội tụ nhiệt đới xuất hiện.
Một vùng áp thấp.
Vào ngày hôm nay, Văn phòng Bộ Công an có công điện.
Gửi Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn công an các tỉnh thành phố ven biển.
Từ Thanh Hóa đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên.
Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cục Cảnh sát Giao thông, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Về việc ứng phó với diễn biến vùng áp thấp.
Và mưa lũ diện rộng trên khu vực Trung Bộ.
Công điện nêu rõ, Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Chủ động các phương án ứng phó với diễn biến.
Của vùng áp thấp và mưa lũ.
Thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó với diễn biến.
Vùng áp thấp và mưa lũ.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến.
Của vùng áp thấp và thời tiết.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Về đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt tập trung bảo đảm.
Vấn đề an toàn tuyệt đối cho các lực lượng.
Cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ.
Ứng phó tác nghiệp tại thực địa.
Và ứng giúp nhân dân trong thiên tai.
Phối hợp với các cơ quan chức năng.
Trên địa bàn khẩn trương khắc phục thiệt hại.
Do cơn bão số 5 gây ra.
Giả soát phương án ứng phó với thiên tai.
Để thực hiện tốt theo phương châm bốn tại chỗ.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện.
Cứu nạn cứu hộ để kịp thời triển khai.
Ứng phó và hỗ trợ khắc phục hậu quả.
Sau thiên tai khi có yêu cầu.
Tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc.
Công điện số 23 cdv.
một ngày 29 tháng 10 năm 2019.
Của Văn phòng Bộ Công an.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định.
Thực hiện chế độ thông tin báo cáo.
Về văn phòng Bộ Công an.

Vào chiều ngày hôm qua.
Tại công trình xây dựng nhà ở tư nhân.
Của bà Hà Thị Ánh.
Tại tổ 19 phường 3.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đoạn bờ ta luy dài khoảng 5 m.
cao hơn 2 mét mới xây dựng.
Bị đổ xuống kéo theo đất đá.
Đè sập căn nhà gỗ lợp tôn ngay bên dưới.
Khiến một người tử vong và một người khác bị thương.
Nạn nhân là hai cha con cùng làm nghề thợ xây.
Là ông Văn Đình Thính.
Và Văn Đình Luân quê tại Bình Định.
Sau khi sự việc xảy ra.
Người dân cùng chính quyền địa phương.
Đã lập tức ứng cứu.
Nhưng không kịp, hậu quả ông Thính đã bị đất đá.
Nhà sập vùi lấp làm tử vong.
Còn anh Luân may mắn bị thương nhẹ.
Vào tối cùng ngày.
Người thân đã đưa thi thể ông Thính về quê.
Để lo hậu sự.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do.
Đoạn bờ ta lui trên mới xây dựng gặp mưa lớn.
Nước từ trong lòng đất đẩy ra cho nên.
Bị đổ sập.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Bộ Giao thông Vận tải vừa gửi công văn.
Các nhà đầu tư BOT đường bộ.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển đường cao tốc.
Vec và các cục quản lý đường bộ.
Yêu cầu kiểm tra xử lý.
Các phương tiện có hành vi vi phạm.
Tại trạm thu phí khi bố trí.
Làn thu phí tự động không dừng ETC.
Tại các trạm thu phí đường bộ đã cơ bản.
Hoàn thành lắp đặt các biển báo hiệu.
Trên giá Long Môn, sơn phân làn đường.
Dẫn vào làn etc.
Tuy nhiên qua camera giám sát.
Và phản ánh của các trạm.
Nhiều phương tiện chưa chấp hành nghiêm.
Đi theo biển báo phân làn etc.
Cho loại xe của mình khi qua trạm.
Gây ùn tắc cục bộ.
Giảm năng lực thông xe cho các làn etc.
Để đảm bảo giao thông an toàn.
Thông suốt tại khu vực các trạm thu phí.
Sử dụng đường bộ khi có bố trí.
Làn đường dành riêng cho xe.
Có gắn thiết bị thu phí tự động không dừng.
Xe ưu tiên, xe có vé tháng, vé quý.
Tổng cục đề nghị.
Các nhà đầu tư BOT đường bộ VEC.
Khẩn trương kiểm tra, rà soát.
Việc tổ chức giao thông khu vực trạm thu phí.
theo quy định, bố trí đủ người.
Điều hành giao thông hướng dẫn cho các xe.
Đi đúng làn đường dành riêng.
Chú ý tư thế tác phong có băng đỏ.
Biển hiệu, còi, cờ.
Và tuyên truyền đến các lái xe.
Mời quý vị và các bạn.
Điểm qua một số hoạt động nổi bật.
Của Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Tuần qua, tại kỳ họp thứ 8.
Quốc hội khóa mười bốn.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã trình bày trước Quốc hội.
Tờ trình hai dự án luật.
Gồm luật sửa đổi bổ sung điều 3.
Luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ.
Và công cụ hỗ trợ.
Và luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh.
Cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, việc sửa đổi bổ sung.
Điều 3 của Luật Quản lý sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ là rất quan trọng.
Và cần thiết nhằm khắc phục những bất cập.
Khoảng trống trong việc xử lý hình sự.
Đối với các hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ.
vận chuyển, sử dụng trái phép.
Hoặc chiếm đoạt vũ khí có tính năng tác dụng.
Tương tự vũ khí quân dụng.
Về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh.
Cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Dự thảo luật lần này sửa đổi 18 điều.
Bổ sung 3 điều của luật hiện hành.
Tại buổi làm việc với ông Bernd Lenz.
Chủ tịch Ủy ban Thương mại Quốc tế của Nghị viện châu Âu.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đánh giá cao.
Vai trò của Liên minh châu Âu EU.
và Nghị viện châu Âu EP.
Cũng như cá nhân ông Berland trong việc ủng hộ.
Để hai bên tiến hành ký kết hiệp định thương mại tự do.
Việt Nam EU và Hiệp định Bảo hộ.
Đầu tư Việt Nam EU vào cuối tháng vừa qua.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn.
Thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam tiếp tục hợp tác.
Với Liên minh châu Âu EU và Nghị viện châu Âu EP.
Trên các lĩnh vực như phòng chống tội phạm, an ninh mạng.
Ngày 30 tháng 10, Đại tướng Tô Lâm.
Bộ trưởng Bộ Công an đã có cuộc điện đàm.
Với bà Priti Patel, Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland.
Về công tác phối hợp xác định danh tính các nạn nhân.
Trong vụ việc 39 người tử vong.
Trong xe container tại Vương quốc Anh.
Được phát hiện vào ngày 23 tháng 10.
Tại cuộc điện đàm, hai bên cùng nhau trao đổi.
Một số vấn đề có liên quan, thống nhất.
Nhiều nội dung quan trọng trong công tác phối hợp.
Làm rõ vụ việc. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Bộ Nội vụ Anh tạo điều kiện thuận lợi cho việc.
Bảo hộ công dân theo đúng quy trình thủ tục pháp luật.
Của Anh, Việt Nam, pháp luật và tập quán quốc tế.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn.
Bộ Nội vụ Anh có biện pháp ổn định an ninh.
An toàn của công dân Việt Nam đang học tập.
Và sinh sống tại Anh.
Phát biểu tại lễ tuyên dương.
Và trao giải thưởng phụ nữ công an tiêu biểu.
Năm 2018, Bộ trưởng Tô Lâm.
Biểu dương thành tích của phụ nữ Công an Nhân dân.
Nói chung và 46 phụ nữ công an tiêu biểu.
Năm 2018 nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh thành tích.
Và chiến công mà phụ nữ công an được tuyên dương.
Là biểu tượng cho sự đoàn kết, bản lĩnh.
Trí tuệ, sự chủ động, trách nhiệm.
và nỗ lực phấn đấu vươn lên.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn phụ nữ Công an Nhân dân.
Sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu, xứng đáng.
Với 8 chữ vàng Bác Hồ đã tặng cho.
Phụ nữ Việt Nam anh hùng bất khuất.
Trung hậu, đảm đang.
Phát biểu tại phiên họp Tiểu ban An ninh trật tự.
Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 10.
Của Đảng vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị các thành viên.
Trong tiểu ban tập trung làm tốt công tác.
Nắm tình hình, công tác bảo vệ chính trị nội bộ.
Phân tích dự báo sát thực tế.
Không để bị động bất ngờ.
Công an các cục địa phương chủ động phát hiện.
Đấu tranh vô hiệu hóa sớm những âm mưu phá hoại.
Của các thế lực thù địch phản động, đấu tranh.
Ngăn chặn các loại tội phạm, tăng cường tốt.
Công tác phối hợp giữa Bộ Công an, các đơn vị thành viên.
Trong tiểu ban an ninh trật tự.
Với các cơ quan, bộ ngành địa phương.
Góp phần vào thành công chung của Đại hội Đảng bộ các cấp.
và đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Phát biểu kết luận tại hội thảo khoa học.
Xây dựng công an cấp huyện vững mạnh, toàn diện.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Trong tình hình mới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Khẳng định việc ban hành thực hiện hiệu quả.
Chỉ thị số 03 của Bộ Công an.
Là cơ sở định hướng quan trọng trong xây dựng.
Công an cấp huyện vững mạnh toàn diện trong 10 năm qua.
Trước những thách thức của xu thế hội nhập.
Quốc tế của cách mạng công nghiệp 4.
Các nguy cơ an ninh truyền thống.
Phi truyền thống đan xen, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Yêu cầu phải tập trung nâng cao nhận thức.
Cho lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ trong xây dựng.
Công an cấp huyện coi đây là nhiệm vụ.
Quan trọng, chiến lược, thường xuyên.
Bộ Công an vừa công bố.
Mức độ hài lòng chung của người dân tổ chức.
Về sự phục vụ của cơ quan, đơn vị.
Có chức năng giải quyết thủ tục hành chính.
Trong Công an Nhân dân năm 2019.
Kết quả trên cơ bản đáp ứng được.
Mục tiêu đề ra của chính phủ.
Thời gian tới, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục gấp rút hoàn thành các chỉ tiêu kế hoạch cải cách hành chính.

Và kế hoạch cải cách hành chính.
giai đoạn 2016-2020 nói chung.
Tuần qua, tại Hà Nội.
Bộ Công an tổ chức gặp mặt ban soạn thảo.
Tổ biên tập Nghị định số.
Ngày 5 tháng 9 năm 2019 của Chính phủ.
Về phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Quốc phòng.
trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và nhiệm vụ quốc phòng.
Để đảm bảo sự thống nhất trong quán triệt.
Triển khai hướng dẫn thực hiện Nghị định số 03.
Từ cấp bộ đến địa phương.
Trung tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị các cơ quan.
Hai bộ tiếp tục phối hợp mở hội nghị trực tuyến.
Quán triệt triển khai Nghị định số 03.
Hoàn thành việc xây dựng tài liệu.
Tổ chức tập huấn chuyên đề Nghị định số 03.
Cho công an, quân đội các đơn vị địa phương.
Trong 6 tháng đầu năm hai nghìn.